Ông Nguyễn Thanh Sang, Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình cho biết.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường sắt giữa hai tàu hàng.
Tại sân ga Núi Thành thuộc thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày 26 tháng 5 vừa qua, chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình.
Đã ra quyết định cách chức ông Dương Văn Minh, trưởng ga Núi Thành.
Ngoài việc cách chức trưởng ga Núi Thành đối với ông Dương Văn Minh.
Vừa qua, Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình đã ban hành quyết định.
Sa thải đối với ông Nguyễn Văn Hải, trưởng dồn ở ga Núi Thành.
Trước đó, giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình cũng đã ra quyết định.
Tạm đình chỉ công tác đối với 3 cán bộ trực ga Núi Thành.
Gồm trưởng ban chạy tàu Phạm Minh Tâm, trưởng dồn Nguyễn Văn Hải.
Và nhân viên gác ghi phía Nam Bùi Ngọc Lâm để làm rõ trách nhiệm trong vụ tai nạn này.